Theo thống kê của Bộ Tài chính, số lượng doanh nghiệp phải cổ phần hóa còn lại là 97 doanh nghiệp, chiếm 76% kế hoạch được giao.
Theo Bộ Tài chính, nguyên nhân chủ quan là việc một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế và tổng công ty nhà nước.
chưa thực sự tích cực và nghiêm túc trong triển khai kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn và cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Còn về khách quan là việc cổ phần hóa còn nhiều vướng mắc về tài chính, đất đai, lao động nên bị kéo dài thời gian so với kế hoạch.
Để tăng cường cổ phần hóa thì Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phải khẩn trương sửa đổi bổ sung những văn bản pháp luật liên quan cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời giao người đứng đầu các địa phương, lãnh đạo Ủy ban quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Phải chịu trách nhiệm đôn đốc thực hiện cổ phần hóa thoái vốn theo đúng kế hoạch.